Với việc các đảng đối lập trên khắp châu Âu đe dọa trấn áp những người di cư đến châu Âu bất hợp pháp.
Trung tâm Phát triển Chính sách Di cư Quốc tế, một tổ chức tư vấn có trụ sở tại Áo.
Đã dự đoán sẽ có một làn sóng kỷ lục người nhập cư vào châu lục này trong năm 2024.
Theo thống kê, hơn 1 triệu người đã xin tị nạn ở EU trong năm 2023.
Cùng với những người nhập cảnh hợp pháp, có tới 3,5 triệu người đã di cư sang EU vào năm 2000.
Trung tâm Phát triển Chính sách Di cư Quốc tế dự đoán rằng chiến tranh và xung đột.
Sẽ gây ra mức độ di cư kỷ lục trên toàn thế giới năm nay.
Đồng thời, nhiều người di cư sẽ tới châu Âu tìm kiếm việc làm trước khi các nước châu Âu.
Có khả năng đưa ra những hạn chế sau các cuộc bầu cử trong năm nay.
Một khảo sát vào tháng 12 năm ngoái cho thấy là gần 1 phần 3 cử tri EU.
Coi nhập cư là vấn đề quan trọng nhất mà khối phải đối mặt.
Bên cạnh đó, khả năng cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump trở lại Nhà Trắng.
Với những chính sách người kiểm soát biên giới chặt chẽ.
Được coi như là một động lực thúc đẩy làn sóng di cư sang châu Âu.